Hiện có 32 ngành hàng bị làm giả, làm nhái, kém chất lượng trong cả nước.
Trong đó có nhiều mặt hàng quan trọng, đặc biệt nguy hại ảnh hưởng đến sức khỏe người dân.
Và sự phát triển của các ngành nghề như phân bón, hóa chất, thực phẩm.
Đây là con số được đưa ra tại lễ kỷ niệm ngày phòng chống hàng giả, hàng nhái diễn ra tại Hà Nội.
Đến dự buổi lễ có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Công tác phòng chống hàng giả vẫn chưa làm tốt công tác đào tạo bồi dưỡng nghiệp vụ.
Các hội viên trong công tác chống hàng giả, bảo vệ sở hữu trí tuệ vẫn chưa có kỹ năng.
Hoạt động của Hiệp hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Việt Nam còn hạn chế.
Phát biểu tại buổi lễ, Phó Thủ tướng Trương Hòa Bình chỉ rõ công tác chống hàng giả, bảo vệ người tiêu dùng vẫn còn nhiều hạn chế.
Đồng thời chỉ rõ để hàng giả, hàng nhái còn tồn tại nhiều như hiện nay.
Nguyên nhân là do lực lượng chức năng vẫn chưa làm tốt nhiệm vụ của mình.
Một cách khách quan thì những kết quả đạt được vẫn chưa thực sự đáp ứng được sự mong muốn của Chính phủ và kỳ vọng của người dân.
Do đó, các lực lượng chức năng, doanh nghiệp và hiệp hội chống hàng giả và bảo vệ thương hiệu Việt Nam.
Cần có nhiều nỗ lực hơn nữa để tiếp tục đẩy mạnh công tác này.
Phó Thủ tướng yêu cầu chính quyền địa phương cần có sự phối hợp chặt chẽ với nhau.
Để đạt được hiệu quả cao hơn trong công tác chống hàng giả, hàng nhái.
Giai đoạn 2016-2021 là thời kỳ Việt Nam tiếp tục hội nhập sâu rộng vào nền kinh tế khu vực và thế giới.
Do vậy, nếu không giải quyết triệt để vấn nạn hàng giả, hàng nhái.
Thì doanh nghiệp Việt sẽ phải chịu thiệt thòi, thậm chí ảnh hưởng đến phát triển chung của nền kinh tế đất nước.
Phó Thủ tướng yêu cầu các doanh nghiệp cũng cần chủ động phối hợp với cơ quan chức năng.
Để kịp thời phát hiện hàng giả lưu thông trên thị trường.